Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, bắt giam Hoàng Văn Quang, 34 tuổi.
Nguyễn Đức Huy, 35 tuổi và Nguyễn Đức Hoàng, 31 tuổi, em ruột Huy, cùng ngụ tại Nghệ An để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và đây là nhóm đối tượng đã trộm xe máy cùng hơn 81 đơn hàng của nam shipper trên đường Hàng Tre, phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức.
Tại cơ quan điều tra, nhóm này khai nhận do cần tiền tiêu xài nên Huy và Hoàng rủ nhau đi trộm tài sản.
Khoảng 10 h 30 phút ngày 21 tháng 4, Huy chạy xe gắn máy biển số giả chở em ruột đi tìm con mồi.
Khi thấy anh Huỳnh Văn Sơn, 34 tuổi, quê Vĩnh Long, hành nghề shipper, chạy xe máy đến quán ăn trên đường Hàng Tre, phường Long Thành Mỹ ăn cơm và để xe máy bên ngoài.
Lúc này, Huy và Hoàng thấy xe của nam shipper chưa rút chìa khóa nên tiếp cận, nhanh chóng trộm xe máy rồi tẩu thoát về tỉnh Bình Dương.
Thời điểm này trên xe nạn nhân có thùng hàng chứa 81 đơn hàng chuẩn bị đi giao cho khách.
Sau đó các đối tượng bán xe máy được 6 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Riêng 81 đơn hàng vứt bỏ một số tại khu vực Đại học Quốc gia Tp Hcm, một số bỏ trên xe đã bán.
Số còn lại được Hoàng mang về căn hộ sử dụng.
Huy còn khai nhận cùng Quang trộm xe máy vào ngày 14 tháng 4 trước chung cư Topaz Home 2.
Sau đó cả hai bán xe được 2 triệu đồng, mỗi người chia nhau 1 triệu đồng tiêu xài.